Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khó lường trên địa bàn, ông Huỳnh Quốc Việt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết đã chỉ đạo các huyện, thành phố Cà Mau rà soát lại các ca nhiễm.
Covid 19, các ca tử vong vì covid 19, báo cáo rõ nguyên nhân vì sao đa số các trường hợp này chưa.
Được tiêm vaccine, ra soát, đánh giá tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine. Đồng thời, tỉnh yêu cầu.
Các cơ sở phải tiến hành lập danh sách những người đủ điều kiện tiêm vaccine mà không đồng ý tiêm.
Cho làm cam kết. Đối với những trường hợp này, nếu nhiễm covid 19 thì tự chịu mọi chi phí điều trị.
Và không được tham gia các hoạt động đông người theo quy định phòng chống dịch của địa phương đang áp dụng.
Ông Việt cũng cho biết hiện Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Sở Y tế khẩn trương xây dựng lại quy trình lấy mẫu.
Xét nghiệm và trả kết quả theo hướng tinh gọn thủ tục, trả kết quả nhanh hơn. Trong đó.
Lưu ý ứng dụng tối đa công nghệ thông tin vào quy trình này. Để quy trình này có hiệu quả.
Cần phải quy định rõ vai trò, trách nhiệm và thời gian thực hiện cho từng cơ quan, đơn vị.
Từng khâu, từng bước, từng thủ tục, đơn vị nào làm không tốt, chậm trễ, sai sót phải báo cáo và.
Đề xuất hướng xử lý trách nhiệm gửi về Ủy ban nhân dân tỉnh. Những ngày gần đây, tỉnh Cà Mau luôn ghi nhận.
Trên 1 ca nhiễm covid mười chín, nằm trong nhóm có số ca nhiễm mới nhiều nhất trong cả nước.
Trong năm nay, địa phương ghi nhận hơn 24.300 bệnh nhân covid mười chín. Hơn.
Người đã khỏi bệnh, tỉnh cũng đã có khoảng 97% dân số từ 12 tuổi trở lên tiêm mũi 1 vaccine. Hơn.
Hơn 90% đã tiêm hai mũi. Tỉnh Cà Mau cũng đã triển khai tiêm mũi bổ sung cho hơn 2.800 người.
Trước đó, để ứng phó với số ca nhiễm mới tăng cao, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có văn bản.
Chỉ đạo các sở, ngành, các địa phương tập trung thực hiện quyết liệt 7 nhóm nhiệm vụ, giải pháp.
Trong đó tập trung cho công tác truyền thông nhằm nâng cao ý thức của người dân trong thực hiện.
Nghiêm 5K, có trách nhiệm hơn nữa với sàng lọc cộng đồng, tăng cường các biện pháp giám sát.
Truy vết phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với f và thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế.
Theo quy định. Đặc biệt, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, nhắc nhở những.
Trường hợp vi phạm an toàn về phòng chống dịch, đồng thời kiên quyết xử lý thật nghiêm những trường.
Hợp cố tình vi phạm.
Nguy cơ tái nhiễm biến thể Omicron cao gấp 5 lần so với biến thể Delta và không có dấu hiệu nào.
Cho thấy biến thể này có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta. Đây là kết quả nghiên cứu mà Đại học.
Hoàng gia London vừa công bố trong bối cảnh số ca nhiễm mới đang gia tăng trên khắp châu Âu.
Có thể khiến các lễ hội cuối năm phải hủy bỏ.
Nghiên cứu mà Đại học Hoàng gia London đã phân tích dữ liệu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh.
Và Dịch vụ Y tế Quốc gia đối với 330.000 người có kết quả xét nghiệm PCR dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ở vùng England từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12.
Trong đó có 122.062 ca nhiễm Delta và 1.846 ca nhiễm Omicron.
Kết quả cho thấy nguy cơ nhập viện và các triệu chứng biểu hiện của Omicron không khác nhiều so với Delta.
Mặc dù dữ liệu nhập viện vẫn còn rất hạn chế, thậm chí Omicron còn có thể gây tái nhiễm cao gấp 5,4 lần so với Delta.
Theo Đại học Hoàng gia London, tỷ lệ những người từng mắc COVID-19 có thể tránh được nguy cơ tái nhiễm Omicron là dưới 19%.
Song nghiên cứu này chưa được thẩm định.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy nguy cơ những người đã tiêm mũi hai vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc đã tiêm mũi tăng cường từ 2 tuần trở lên, mắc Omicron có biểu hiện triệu chứng tăng đáng kể so với Delta.
Dựa trên đánh giá hiệu quả của vaccine đối với việc nhiễm Delta có biểu hiện triệu chứng.
Nghiên cứu kết luận hiệu quả bảo vệ của vaccine sau hai mũi tiêm là từ 0 đến 20% và sau mũi tăng cường là từ 55.
Giáo sư Nir Firushon, trưởng nhóm nghiên cứu nhấn mạnh.
Nghiên cứu cung cấp thêm bằng chứng về việc Omicron.
Có thể tránh được khả năng miễn dịch trước đó do lây nhiễm hoặc đã tiêm phòng.
Theo ông, khả năng né tránh miễn dịch này cho thấy Omicron có thể gây ra mối đe dọa lớn đối với cộng đồng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Clifford Dick, cựu chủ tịch lực lượng đặc nhiệm vaccine của Vương quốc Anh.
Cho rằng kết luận này được đưa ra dựa trên các giả định về Omicron.
Song vẫn chưa có đủ dữ liệu, ví dụ như vẫn chưa rõ phản ứng miễn dịch tế bào.
Vốn có thể đang thúc đẩy hiệu quả của vaccine.
Bên cạnh đó, một số kết luận của nghiên cứu khác với dữ liệu thu được từ Nam Phi.
Vốn cho thấy vaccine có thể chống lại bệnh nặng và tử vong.
Tiến sĩ Clifford nêu rõ, có quá nhiều sự không chắc chắn trong các đánh giá mô hình này.
Và chỉ có thể tin tưởng hiệu quả bảo vệ của mũi tiêm tăng cường trước sự tấn công của Omicron.
Khi có thêm một tháng dữ liệu thực tế về số bệnh nhân phải điều trị tích cực và tử vong.
Nghiên cứu của các nhà khoa học ở Hồng Kông, Trung Quốc cho thấy.
Biến thể Omicron tái tạo kém hơn trong mô phổi của con người so với chủng virus ban đầu, có lẽ liên quan tới mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Tuy nhiên, giáo sư đứng đầu cuộc nghiên cứu đã cảnh báo rằng.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Liên quan đến biến thể Omicron, 1 triệu người có thể bị cách ly vào ngày Giáng sinh.
Tiến sĩ Michelle Chanchua cho biết, điều quan trọng là mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Ở người không chỉ được xác định bởi sự nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của vật chủ đối với sự lây nhiễm.
Ông nói thêm, cũng cần lưu ý rằng bằng cách lây truyền cho nhiều người.
Một loại virus rất dễ lây nhiễm có thể gây ra bệnh nặng hơn.
Và dẫn tới tử vong mặc dù bản thân virus đó có thể ít gây bệnh hơn.
Do đó, kết hợp với các nghiên cứu gần đây của chúng tôi.
Có thể thấy rằng biến thể Omicron có khả năng né tránh một phần khả năng miễn dịch.
Từ vaccine và người đã từng mắc bệnh trong quá khứ.
Mối đe dọa tổng thể từ biến thể Omicron có thể là rất đáng kể.
Nghiên cứu do khoa y thuộc Đại học Hồng Kông công bố cho thấy.
Các nhà nghiên cứu đã phân lập thành công biến thể này.
Và sử dụng mô phổi được lấy ra để điều trị nhằm điều tra về đột biến mới.
Nghiên cứu cũng cho thấy Omicron sao chép nhanh hơn chủng virus SARS-CoV-2 ban đầu.
và biến thể delta trong phế quản người.
Theo đó, trong vòng 24 giờ sau khi lây nhiễm.
Biến thể Omicron sao chép nhanh hơn khoảng 70 lần so với biến thể Delta và chủng SARS-CoV-2 ban đầu.
Ngược lại, biến thể Omicron sao chép kém hiệu quả hơn.
Thấp hơn 10 lần trong mô phổi người so với virus SARS-CoV-2 chủng gốc.
Qua đó có thể cho thấy mức độ nghiêm trọng của bệnh thấp hơn.
Phản ứng về nghiên cứu, giảng viên lâm sàng cao cấp tại Đại học Exeter.
Tiến sĩ David Chen nói, sự gia tăng nhân bản gấp 70 lần là điều đáng lo ngại.
Điều này giải thích cho việc gia tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, vẫn chưa có sự rõ ràng về việc giảm 10 lần khả năng lây nhiễm qua phổi.
Trong nghiên cứu tại phòng thí nghiệm này sẽ diễn ra thực tế như thế nào ở bệnh nhân.
Thoạt nhìn, đây có thể là một tin tốt.
Tuy nhiên, nếu virus có thể tái tạo nhanh hơn 70 lần nhưng lây nhiễm chậm hơn 10 lần.
Điều đó vẫn dẫn đến nguy cơ mắc bệnh tăng gấp 7 lần.
Số ca tử vong tăng 102,6% so với tháng trước.
Chủ yếu là người cao tuổi, người có bệnh lý nền, chưa tiêm đủ vaccine.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương kiểm soát ca nặng, tử vong.
Theo báo cáo ngày 16 tháng 12 của Bộ Y tế, so với tháng trước.
Số bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện tăng 153%, số ca nặng, nguy kịch tăng 62.
Từ giữa tháng 10 đến tháng 11, số ca tử vong trung bình giảm sâu.
Xuống còn 60 70 ca một ngày.
Giai đoạn này là thời điểm dịch covid mười chín tại tp hcm và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Cơ bản kiểm soát và thích ứng an toàn.
Tuy nhiên, một tháng nay, số ca tử vong trung bình tăng mạnh trở lại ở nhiều địa phương.
Tối ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế công bố thêm 246 ca tử vong.
Trung bình, số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 243 ca.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam tính đến nay là 29.
103 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
So với châu Á, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 9 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ.
Xếp thứ tư ở ASEAN, tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân đứng thứ 27 châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 7.912 người.
Trong đó 5.504 ca thở oxy qua mặt nạ, 1.283 ca thở oxy dòng cao HFNC.
140 ca thở máy không xâm lấn, 966 ca thở máy xâm lấn và 19 ca ecmo.
Số ca nặng đang tiếp tục tăng cao.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia chiều ngày 16 tháng 12 cho biết.
Nhiều f tử vong không phải do covid mười chín mà là do bệnh nền.
Như thành phố Hồ Chí Minh, hơn 93% F tử vong là có bệnh nền.
Thậm chí phần lớn có hai bệnh nền trở lên, tuổi trên 70.
Theo Bộ Y tế, nguyên nhân khác khiến tăng số ca tử vong là do phân loại tình trạng bệnh lý của F từ y tế cơ sở chưa tốt.
Dẫn đến có người thuộc nhóm nguy cơ lại điều trị tại nhà thay vì vào bệnh viện.
Ngoài ra, một số địa phương quản lý f tại nhà chưa chặt, không phát hiện sớm dấu hiệu chuyển nặng hoặc không can thiệp kịp thời.
Người bệnh dùng thuốc chưa đúng.
Một số tỉnh chưa triển khai điều trị f tại nhà mà đưa tất cả vào bệnh viện gây quá tải hệ thống y tế.
Tại tầng điều trị 2 và 3, việc điều phối chuyển viện, chuyển tầng cho bệnh nhân chưa hợp lý, năng lực điều trị còn kém.
Ông Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nhận định số ca diễn biến nặng, tử vong tăng là hệ quả tất yếu khi số ca nhiễm tăng cao, y tế quá tải.
Nhờ tỷ lệ tiêm vaccine cao, đa số bệnh nhân diễn biến nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tuy nhiên, chính quyền và người dân không nên lấy lý do tiêm vaccine đủ để chủ quan.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm đủ vaccine.
Khoảng 85% ca tử vong tại tp hcm, An Giang trong nhóm chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ hai mũi.
Trong bối cảnh thích ứng hiện nay, các chuyên gia cho rằng số ca nhiễm tăng là trong dự đoán.
Điều quan trọng là kiểm soát tỷ lệ ca nặng và tỷ lệ tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đặt ra yêu cầu giảm số ca tử vong.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia chiều ngày 16 tháng 12.
Một trong những giải pháp được Thủ tướng gợi ý là để giảm ca chuyển nặng.
Người dân cần được tiếp cận y tế sớm từ cơ sở.
Thủ tướng dẫn chứng người dân mắc covid mười chín phản ánh là không liên hệ được với cơ quan chức năng trên địa bàn.
Không được hỗ trợ kịp thời. Vì vậy, các địa phương phải đáp ứng ngay nhu cầu về y tế của người dân.
Chiến lược giảm tử vong được Bộ Y tế đề cập trong công văn gửi các địa phương ngày 16 tháng.
Các biện pháp đưa ra là địa phương triển khai tốt việc quản lý, chăm sóc f tại nhà.
Thực hiện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ như khẩn trương tiêm vaccine cho người chưa tiêm đủ hai mũi.
Nhất là người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Các địa phương tăng cường đội y tế lưu động, huy động tổ dân phố, tình nguyện viên.
Mục tiêu là khoảng 10 dân có một trạm y tế lưu động.
Bộ Y tế phân công 16 bệnh viện trung ương hỗ trợ điều trị F ở 11 tỉnh, thành phố ở phía Nam.
Nơi có số ca nặng và tử vong cao, bao gồm cử bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và cán bộ quản lý có kinh nghiệm chống dịch, đặc biệt quan trọng là thuốc điều trị covid mười chín.
Bộ Y tế cho rằng đã chuẩn bị đủ nhu cầu.
Bộ Y tế đang dự trữ hơn 1,1 triệu lọ thuốc Remdesivir kháng virus dùng cho tiêm tĩnh mạch.
Điều trị bệnh nhân nặng tại bệnh viện đã phân bổ cho các địa phương, đơn vị hơn 514 lọ.
Thuốc Favipiravir đã được phân bố hơn 1,7 triệu viên.
Bộ Y tế còn lại 250 viên và dự kiến tiếp nhận 1 triệu viên đến cuối năm.
Thuốc kháng virus Monupiravir.
Thuốc viên dùng đường uống đang trong quá trình thử nghiệm tại Việt Nam và nhiều nước.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ cho chương trình thử nghiệm ở các tỉnh thành cấp cho f tại nhà.
Và dùng trong bệnh viện hơn 6,5 triệu viên Monupiravir, đang dự trữ khoảng 4,5 triệu viên.
Bộ Y tế đang trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ xin cơ chế cấp phép với các thuốc điều trị covid mười.
Trường hợp được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua thì năng lực sản xuất trong nước.
Sẽ cơ bản đáp ứng nhu cầu thuốc kháng virus cho nhu cầu điều trị.